Tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ sản xuất buôn bán hàng giả của nhóm Trịnh Sướng.
Và ba nhóm khác hoạt động riêng ở nhiều tỉnh thành.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã công bố bản luận tội đối với các bị cáo.
Trong đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trịnh Sướng 12 đến 13 năm tù.
Đối với 38 bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 3 đến 8 năm tù.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xử phạt bị cáo Đinh Trí Dũng, Hồ Xuân Cường từ 7 đến 8 năm tù.
Nguyễn Ngọc Quan, Mai Trung Hậu từ 5 đến 6 năm tù, Nguyễn Thị Thu Hòa từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 6 năm tù.
Theo cáo trạng, Trịnh Sướng bị cáo buộc pha trộn hơn 192 triệu lít xăng giả.
Bán ra thị trường hơn 188 triệu lít, thu lợi bất chính hơn 151 tỷ đồng.